các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Quay hình vi phạm, sau đó dùng bộ đàm thông báo để tổ tuần tra đến lập biên bản xử lý. Mô hình này giúp cho phạm vi kiểm soát của lực lượng cảnh sát giao thông được mở rộng hơn trước đây, nâng cao hiệu quả xử lý vi phạm, từ đó nâng cao ý thức chấp hành luật.